Năm 2019, dự báo tình hình thời tiết cực đoan sẽ xảy ra do biến đổi khí hậu.
Tại Bình Phước, mặc dù đã ghi nhận vài cơn mưa nhỏ xảy ra vào giữa tháng 4.
Nhưng không giúp cải thiện tình hình.
Lượng mưa trung bình hàng năm đang giảm dần, mùa mưa đến muộn và kết thúc sớm hơn.
Lượng nước dự trữ tại nhiều hồ chứa đã sụt giảm nghiêm trọng, gây khó khăn cho ngành nông nghiệp.
Nhiều hộ dân đang phải khoan giếng sâu hơn để tìm nguồn nước ngầm cũng đang sụt giảm.
Năm 2018, hạn hán và lốc xoáy đã làm gần 600 hectare điều, cao su và hồ tiêu của Bình Phước.
Bị thiệt hại nặng với tổng giá trị hơn 60 tỷ đồng.